Nhiều nội dung trong đó cũng không còn phù hợp với Luật Khoa học và Công nghệ sửa đổi năm 2013.
Và các luật về doanh nghiệp, đất đai, đầu tư, tổ chức chính phủ mới chỉnh lý trong 5 năm trở lại.
Kết quả, Nghị định 13/2019 NDCP mới về doanh nghiệp khoa học và công nghệ.
Đã được Thủ tướng Chính phủ phê duyệt, chính thức có hiệu lực vào ngày 20 tháng 3 năm 2020.
Mặc dù đã phát huy được vai trò nhất định, tuy nhiên.
Nghị định 80 qua thời gian triển khai vào thực tiễn đã bộc lộ.
Nhiều bất cập hạn chế và đã được thay thế bằng Nghị định 13 vừa có hiệu lực.
Thưa tiến sĩ Nguyễn Quân, ông có thể chia sẻ rõ hơn về điểm nổi bật của Nghị định 13 so với Nghị định 80 trước đây?
Điều đầu tiên là Nghị định 13 mở rộng đối tượng.
Thay vì là chỉ có các doanh nghiệp mới thành lập và đang làm chủ sở hữu các cái kết quả nghiên cứu khoa học và công nghệ.
Đưa vào sản xuất kinh doanh.
Nghị định 13 mở rộng ra cho cả những doanh nghiệp mà đã được thành lập.
Từ trước. Những doanh nghiệp có thể trước đây thì chưa đưa những tiến bộ khoa học công nghệ vào sản xuất.
Nhưng giờ đây thì khi họ đã sản xuất rất nhiều năm, họ có thể tiếp cận được những cái nguồn kết quả nghiên cứu, sáng chế và những cái bí quyết công nghệ.
Thì họ thay đổi cái sản phẩm hoặc là họ đưa những công nghệ mới vào ứng dụng cho sản xuất.
Thì những doanh nghiệp ấy cũng được xem xét để công nhận là doanh nghiệp khoa học công nghệ.
Và cũng được hưởng những ưu đãi của doanh nghiệp công nghệ.
Từ khi mà họ được công nhận.
Điểm thứ hai khác với Nghị định 80 trước đây.
Trước đây chúng ta quy định là các doanh nghiệp thì năm đầu tiên sau khi mà được công nhận.
Thì phải có 30% doanh thu là từ kết quả nghiên cứu. Thế còn.
Và sau năm thứ hai thì phải nâng lên 50%.
Và từ năm thứ ba trở đi là phải 70%.
Doanh thu của họ phải là các cái sản phẩm mà từ kết quả nghiên cứu khoa học công nghệ.
Nhưng với nghị định 13 thì chỉ còn một mức.
Đồng loạt là tất cả các doanh nghiệp mà đã được công nhận là doanh nghiệp công nghệ.
Thì chỉ cần là 30% doanh thu của họ.
Là từ những sản phẩm mà ứng dụng khoa học công nghệ mới.
Từ kết quả nghiên cứu là đã được hưởng những cái ưu đãi.
Thì chúng tôi thấy rằng là một vài cái tháo gỡ như thế.
Thì phần nào đó cũng có thể làm thay đổi cái bức tranh hiện nay.
Về phía doanh nghiệp thì thưa ông Đặng Xuân Thắng.
Ông đánh giá như thế nào về Nghị định 13?
Đang được kỳ vọng sẽ là điểm mới về chính sách phát triển doanh nghiệp khoa học công nghệ.
Sau khi Chính phủ ban hành Nghị định 13.
Thì doanh nghiệp chúng tôi là một doanh nghiệp mà hoạt động trong lĩnh vực khoa học công nghệ.
Thì chúng tôi cũng nghiên cứu rất là kỹ.
Bởi vì chúng tôi kỳ vọng là đây là cái chìa khóa để những.
Không những doanh nghiệp chúng tôi mà có nhiều doanh nghiệp khác ở trong Việt Nam.
Có thể đăng ký là những doanh nghiệp khoa học công nghệ.
Thì tôi thấy là những điểm nổi bật mà tôi ở cái nghị định này.
Thì chúng thấy là thứ nhất là cái nghị định này đã tháo bỏ được rất nhiều cái rào cản.
Mà Nghị định 80 đã đưa ra.
Như đồng chí tiến sĩ Nguyễn Quân cũng vừa chia sẻ.
Đấy là chính là những cái căn cứ pháp lý.
Những cái điều kiện để được công nhận được cái khoa học công nghệ.
Cái điểm thứ hai mà chúng tôi cũng nhận thấy rằng là chính là các cái chính sách ưu đãi.
dành cho các doanh nghiệp khoa học công nghệ
Và một cái phần nữa là cái thời gian để cấp cái đăng ký chứng nhận doanh nghiệp.
Thì là đã giảm xuống từ 30 ngày xuống còn 15 ngày.
Đấy cũng là cái điều mà chúng tôi cũng rất là mong đợi.
nghị định mười ba cũng đã đơn giản hoạt động
các điều kiện chứng nhận doanh nghiệp khoa học và công nghệ
Giảm điều kiện để nhận ưu đãi thuế.
Và giảm thời gian xử lý nhanh thủ tục hành chính, v v.
Đó chính là những điểm nổi bật.
Tuy nhiên thưa ông Thắng, được biết là công ty của ông thì.
là doanh nghiệp có nhiều sản phẩm khoa học và công nghệ
Nhưng mà tại sao đến giờ này vẫn chưa đăng ký để trở thành doanh nghiệp khoa học và công nghệ?
Và sự ra đời của Nghị định 13 thì có khiến ông thay đổi với lại những cái ưu đãi được quy định?
Vâng, như các bạn đã biết đấy.
Nghị định 80 là một cái rào cản rất lớn.
Để những doanh nghiệp như chúng tôi muốn đăng ký trở thành doanh nghiệp công nghệ cũng rất là khó khăn.
Bởi vì thứ nhất là về các cái điều kiện.
Mà nổi bật là cái điều kiện về doanh thu.
Trong Nghị định 80 đã quy định là.
Năm thứ nhất là 30%, năm thứ hai là 50% và năm thứ ba là 70%.
Trong cái đó cái sản phẩm, những cái sản phẩm mà chủ đạo thuộc lĩnh vực khoa học công nghệ.
Thì trong cái doanh thu là nó chiếm tỷ trọng không cao.
bởi vậy cho nên là không những doanh nghiệp chúng tôi
Mà rất là nhiều doanh nghiệp là đang hoạt động trong lĩnh vực khoa học công nghệ.
Nhưng mà không đáp ứng được cái điều kiện đó.
Vì thế cho nên là mặc dù chúng tôi cũng muốn đăng ký trở thành doanh nghiệp khoa học công nghệ.
Nhưng mà cũng rất là khó khăn.
Cái phần thứ hai là các cái chính sách ưu đãi.
Thì nó cũng không thực sự là thu hút với chúng tôi.
Trong cái đó các cái chính sách đi kèm.
Trong cái công việc là giám sát các cái hoạt động của doanh nghiệp thì lại.
Nhất là đối với các cái vấn đề tài chính cơ quan thuế.
Thì nó lại rất là.
Là không cởi mở.
Làm cho chúng tôi thực sự là.
Khi trở thành những doanh nghiệp khoa học công nghệ.
Thực sự là nó cũng không mang nhiều lợi ích.
Vậy cho nên chúng tôi cũng đắn đo trong cái việc mà trở thành doanh nghiệp công nghệ.
Với những lý do như ông Đặng Xuân Thắng vừa chia sẻ.
Thì liệu Nghị định 13 có khắc phục được những vấn đề trên?
và có thu hút được doanh nghiệp đăng ký để trở thành doanh nghiệp khoa học và công nghệ không ạ
Theo tôi thì Nghị định 13.
Cũng đã có những cái cải cách về thủ tục hành chính.
Rồi cũng mở rộng cái phạm vi.
Rồi cũng có thể có thêm một vài cái ưu đãi.
Tuy nhiên là tôi vẫn nghĩ rằng là.
Nghị định này cũng vẫn chưa đủ hấp dẫn đối với doanh nghiệp.
Đặc biệt là những doanh nghiệp mà.
Sản xuất bằng công nghệ mới và công nghệ cao.
Lý do là vì hệ thống luật.
Hệ thống pháp luật của chúng ta nó không đồng bộ.
Điều thứ hai mà chúng tôi cũng thấy là.
Cái thủ tục mặc dù có thể đơn giản hóa.
Thế nhưng mà với những cái doanh nghiệp khoa học công nghệ.
Thì sản phẩm của nó.
Là công nghệ cao, công nghệ mới.
Cho nên ở các địa phương không phải là các cán bộ quản lý.
Ở các sở.
Người ta đều có thể hiểu được.
Và bây giờ đi.
Gọi là đi xác nhận.
Cái doanh nghiệp ấy.
Sử dụng công nghệ này có phải là mới?
Hay là cái này có phải là kết quả nghiên cứu.
Thì nó làm vấn đề.
Và một yếu tố cuối cùng nữa.
Chúng tôi cũng thấy là nó cũng có thể là còn vướng.
cái quyền sở hữu và quyền sử dụng hợp pháp
Hữu và quyền sử dụng hợp pháp.
Những cái kết quả nghiên cứu.
Để ứng dụng vào sản xuất kinh doanh.
trước đây nghị định tám mươi
80 thì cũng đã có quy định.
Sau này khi mà chính phủ ban hành nghị định 95.
Về đầu tư và cơ chế tài chính.
Cho khoa học công nghệ.
Thì có hẳn một cái điều 20.
Trong đó ghi rõ một cái khoản là nhà nước.
Sẽ giao cái quyền sở hữu.
Kết quả nghiên cứu mà có nguồn gốc.
Từ ngân sách nhà nước.
Cho doanh nghiệp khoa học công nghệ.
Để doanh nghiệp công nghệ có thể làm chủ.
Và đưa vào sản xuất kinh doanh.
Để được hưởng những cái chính sách ưu đãi.
bây giờ nghị định mười ba
Thì lại nói rằng là.
Hủy bỏ cái điều 20.
Của Nghị định 95.
Như vậy thì.
mà trong khi là nghị định mười ba
Lại cũng không nói rõ là các doanh nghiệp công nghệ.
Là phải là chủ sở hữu hợp pháp.
Của những cái kết quả nghiên cứu.
Chúng ta cũng thấy là có rất nhiều những cái vướng mắc.
trong cái việc ứng dụng nghị định mười ba
Vào trong thực tiễn, nhất là khi mà nghị định.
Lại chưa đưa ra được những cái ưu đãi thực sự vượt trội.
Thưa ông Thắng, quan điểm của ông về vấn đề này như thế nào?
Và từ góc độ doanh nghiệp thì theo ông.
Cần phải giải quyết những khó khăn.
Vướng mắc này ra sao?
Thực ra thì.
Như tiến sĩ Nguyễn Quân vừa chia sẻ đấy.
Những cái vướng mắc đấy là những cái vướng mắc.
Mà doanh nghiệp hiện nay đang vấp phải.
Và tôi thì tôi còn tìm ra một cái vướng mắc nữa.
Đó là cái.
Vướng mắc trong cái chính sách ưu đãi.
Là khi các cái doanh nghiệp.
Tiếp cận các nguồn vốn.
Hiện nay như Bộ Khoa học Công nghệ đã.
Có cái quỹ đổi mới.
Cho doanh nghiệp ấy.
Thì cái việc tiếp cận những cái chính sách ưu đãi đó.
Rất là khó khăn.
Đấy, cái vấn đề thứ hai nữa là.
Hiện nay là tôi thấy một cái vướng mắc nữa là.
Là về cái.
Cái kinh phí.
Mà nhà nước quy định dành cho cái.
Cái việc mà nghiên cứu phát triển.
Và đổi mới công nghệ.
Hiện nay là trong cái nghị định quy định là.
Cái giá trị sau thuế.
Tức là nếu doanh nghiệp.
Ví dụ tôi có doanh nghiệp tôi là.
Có doanh thu.

Tương đương với độ khoảng lợi nhuận.
Nó khoảng từ 5 đến 700 triệu.
Thế thì nếu như tôi chỉ bỏ ra.
Theo quy định của nhà nước để nghiên cứu phát triển.
Thì tôi nghĩ là không doanh nghiệp nào có thể phát triển được.
Đúng là đây.
Những cái chia sẻ của ông Thắng cũng là một cái vấn đề lớn.
Trong cái nghị định 13 này.
Đó là cái việc dùng tối đa 10% lợi nhuận trước thuế.
Để trích lập quỹ phát triển khoa học và công nghệ.
Sử dụng cho mục đích nghiên cứu, chuyển giao công nghệ.
và mới đây là theo nghị định mười ba
Thì có thể dành hoặc cho hoạt động thương mại hóa kết quả nghiên cứu.
tuy nhiên là trong khi các doanh nghiệp việt nam
Hiện nay thì chủ yếu là nhỏ và vừa.
Và thậm chí có những doanh nghiệp còn siêu nhỏ.
Thì việc trích lập 10% lợi nhuận trước thuế.
Đối với nhiều doanh nghiệp là không đủ để nghiên cứu.
Điều này có phải là.
một trong những cái nút thắt vẫn làm khó cho doanh nghiệp không
Thưa tiến sĩ Nguyễn Quân.
Vấn đề này thì không chỉ Nghị định 13.
Mới đặt ra mà ngay cả.
Trong luật khoa học công nghệ.
Rồi các nghị định hướng dẫn luật khoa học công nghệ.
Thì cũng đều bị vướng cái này.
Bởi vì là như tôi có nói là hệ thống luật pháp chúng ta không đồng bộ.
Những gì liên quan đến thuế.
Là phải do luật thuế quy định.
Và như vậy trong cái luật thuế thu nhập doanh nghiệp.
Người ta đã quy định là doanh nghiệp.
Chỉ được trích tối đa là 10% lợi nhuận trước thuế.
Cho cái quỹ phát triển khoa học công nghệ của doanh nghiệp.
Vì vậy mà luật khoa học công nghệ.
Có muốn cũng không thể vượt qua được.
Cái hàng rào của luật thuế.
Chúng tôi cũng đã nhiều lần kiến nghị.
Với chính phủ là nên sửa cái này.
Tức là doanh nghiệp.
Có thể được trích không giới hạn.
Miễn là khi có một cái dự án đầu tư.
Cần công nghệ mới.
Thì người ta có thể đủ cái nguồn lực.
Người ta đầu tư.
Và như vậy thì nhà nước.
Cũng chỉ cho người ta được.
Có cái thuế thu nhập doanh nghiệp thôi.
Còn lại cái phần còn lại rất lớn.
Trên dưới 80.
Cái quỹ này chính là cái lợi nhuận sau thuế của doanh nghiệp.
Cho nên là doanh nghiệp mà họ.
Thì họ cũng thiệt nhiều bởi vì là.
Cái lợi nhuận sau thuế của họ sẽ giảm.
Nhưng mà họ sẽ được lợi khi mà họ đầu tư được công nghệ mới.
Và tạo ra sản phẩm mới.
Thì năm sau có thể doanh thu.
Họ tăng lên rất nhiều lần.
Và họ sẽ đóng thuế những năm sau.
Lớn hơn năm trước cũng rất nhiều lần.
Thì đứng ở góc độ.
Là nuôi dưỡng nguồn thu.
Của ngân sách nhà nước.
Thì tôi nghĩ rằng là nên ngay cả trong luật thuế thu nhập doanh nghiệp.
Thì chúng ta nên có cái điều chỉnh.
Là cho phép doanh nghiệp có thể trích.
Cái lợi nhuận trước thuế của họ để đầu tư cho.
Cho khoa học công nghệ.
Có ý kiến cho rằng năng lực của cơ quan thẩm quyền.
Đóng vai trò thiết yếu trong việc thúc đẩy đăng ký.
Doanh nghiệp khoa học và công nghệ.
Và con số 400 doanh nghiệp đã được cấp giấy chứng nhận là doanh nghiệp khoa học công nghệ.
Trên tổng số 3.000 doanh nghiệp.
Đủ điều kiện là doanh nghiệp khoa học và công nghệ.
Phải chăng muốn nói lên một điều?
Và công việc này chưa thực sự đạt được kết quả như mong muốn.
Thưa tiến sĩ Nguyễn Quân.
Điều này nó nói lên cái ý là.
Nó từ hai cái nguyên nhân.
Các cơ quan.
Quản lý, có thẩm quyền.
Thẩm định rồi xem xét.
Hồ sơ cấp giấy chứng nhận.
Thì có thể năng lực cũng chưa đạt được.
Cái mức để cho doanh nghiệp.
Người ta cảm thấy là.
Hồ sơ họ nộp vào.
Là sẽ được thẩm định đúng.
Và sẽ được cấp đúng hạn.
Thứ hai là cái chính sách ưu đãi.
Của nhà nước đối với doanh nghiệp khoa học công nghệ.
Nó cũng chưa đủ hấp dẫn đối với.
Các doanh nghiệp công nghệ.
Có lẽ là vì hai cái nguyên nhân đó là chính thôi.
cho nên là rất nhiều doanh nghiệp
Mặc dù người ta đủ điều kiện.
Làm những cái sản phẩm khoa học công nghệ rất là tốt.
Nhưng mà người ta vẫn không mặn mà.
Với việc đi đăng ký.
Để được công nhận.
Suy cho cùng thì cái ưu đãi này.
đối với doanh nghiệp khoa học công nghệ
Nó cũng chỉ tương đương với những doanh nghiệp đầu tư vào khu công nghệ cao.
Tương đương với các doanh nghiệp.
Mà có dự án đầu tư công nghệ mới.
Những doanh nghiệp ấy cũng được ưu đãi.
như là doanh nghiệp khoa học công nghệ
Tức là cũng miễn 4 năm giảm 9 năm.
Và thuế suất 10.
cho nên là nếu doanh nghiệp khoa học công nghệ
Mà không được ưu đãi hơn.
Thì người ta có thể thôi thì họ cứ làm.
Có một dự án đầu tư công nghệ mới.
Hoặc là họ đầu tư vào công nghệ cao.
Các khu công nghiệp.
Người ta cũng được hưởng ưu đãi rồi.
không nhất thiết phải là doanh nghiệp khoa học công nghệ
Cho nên là làm sao.
Chúng ta phải tháo bỏ những cái.
Nút thắt, những cái vướng mắc đó.
Thì họ mới cảm thấy là.
Họ được tôn vinh.
Rồi cũng được ưu đãi cao hơn.
Rồi họ cũng được tạo điều kiện thuận lợi hơn.
Trong sản xuất kinh doanh. Vâng.
Và chúng tôi cũng rất mong là những cái nút thắt này sẽ sớm được tháo bỏ.
Để cho các doanh nghiệp khoa học và công nghệ.
Có thể là yên tâm chủ động.
Trong cái công việc phát triển và nghiên cứu của mình.
xin trân trọng cảm ơn
Với những ý kiến trao đổi hết sức thẳng thắn.
Và chuyên sâu phân tích về Nghị định 13 hôm nay.
Thưa quý vị, dù còn nhiều khó khăn.
Chưa dễ tháo gỡ nhưng Nghị định 13 đã có hiệu lực.
Chúng ta kỳ vọng các cơ quan quản lý.
Đặc biệt là các sở khoa học và công nghệ.
Sẽ phải nỗ lực nhiều hơn nữa.
Để triển khai thực hiện những quy định mới.
Giúp chúng thực sự mang lại hiệu quả thiết thực.
Có sức lan tỏa rộng rãi trong đời sống như mong muốn.
Thưa quý vị, tiếp nối thành công của kỹ thuật nội soi tuyến giáp.
Mang tên Dr. Lương.
Thạc sĩ bác sĩ Phan Hoàng Hiệp.
Trưởng khoa điều trị kỹ thuật cao.
Bệnh viện Nội tiết Trung ương.
Đã nghiên cứu ra kỹ thuật nội soi tuyến giáp một lỗ.
Thành công này đã góp phần đưa Việt Nam.
Trở thành quốc gia đầu tiên ứng dụng phương pháp phẫu thuật mới này.
Phẫu thuật nội soi đã mở ra một kỷ nguyên mới.
Trong việc điều trị bệnh.
Và đã được ứng dụng trong hầu hết các cơ quan bệnh lý cần phẫu thuật.
Ưu điểm của phương pháp này là sự xâm nhập tối thiểu.
Ít gây tổn thương, ít đau đớn.
Người bệnh sau khi phẫu thuật.
Sức khỏe sẽ phục hồi nhanh.
Giảm số ngày điều trị.
Nó là một cái đường rạch duy nhất.
Ở trong vùng nách.
Vì thế nó là cái làm cho cái phẫu thuật tuyến giáp.
Hoàn hảo nhất.
Về thẩm mỹ.
Cái vấn đề thứ hai là chỉ rạch duy nhất ở hõm nách.
Vì thế nên không phải rạch thêm.
Ở vị trí thứ hai hay thứ ba.
Ở các vị trí khác.
Chính vì thế nó làm tránh cái tổn thương.
Ở các cái vị trí hay các cơ quan khác.
Thứ ba là cái đường vào là đường vào trực tiếp.
Từ nách cho đến tuyến giáp.
Vì thế cái việc xâm lấn hay là phá hủy.
Các cơ quan hay các tổ chức khác là ít nhất.
Và chính vì những cái yếu tố đó.
Thì làm cho bệnh nhân đỡ đau hơn.
Thứ hai nữa là nhanh lành bệnh hơn.
Và bệnh nhân có thể ra viện một cách sớm hơn.
Yếu tố quan trọng làm nên thành công.
Và tính ưu việt của phương pháp mổ nội soi tuyến giáp một lỗ.
Là bác sĩ Phan Hoàng Hiệp.
Cùng cộng sự nghiên cứu, sáng tạo ra dụng cụ nội soi riêng.
Bởi với phương pháp mới.
Không thể dùng dụng cụ nội soi thông thường.
Vì chúng có đường ống dẫn to.
Gấp khúc chỉ phù hợp nội soi ổ bụng và lồng ngực.
Được biết, kể từ khi thực hiện.
Kỹ thuật nội soi tuyến giáp một lỗ đầu tiên.
Vào ngày 1 tháng 8 năm 2018.
Tới nay, Bệnh viện Nội tiết Trung ương.
Đã thực hiện thành công trên nhiều bệnh nhân.
Cho kết quả khả quan.
Không chỉ mang lại thẩm mỹ cao.
Phương pháp phẫu thuật nội soi tuyến giáp một lỗ.
Còn giảm đến mức thấp nhất mức độ tổn thương.
Đáp ứng được việc cắt bỏ khối u tuyến giáp.
Lành tính theo đúng chỉ định.
An toàn, hiệu quả và rút ngắn thời gian nằm viện.
chuyển sang phần bình luận
Phần thông tin quốc tế.
Thưa quý vị, mới đây.
Ban tổ chức Olympic và Paralympic Tokyo 2020.
Đã trình làng hai loại robot.
Do hãng Toyota sản xuất.
Sẽ được triển khai để giúp đỡ.
Những người tham dự các sự kiện thể thao này.
Robot hỗ trợ con người.
Có cánh tay tích hợp để lấy khay.
Và robot hỗ trợ giao hàng.
Được thiết kế giống như thùng rác di động.
Sẽ đóng vai trò là các tình nguyện viên.
Hướng dẫn người tham dự các sự kiện thể thao này.
Đến chỗ ngồi của họ.
Cung cấp thông tin và mang theo thức ăn đồ uống.
Sẽ có 16 con robot.
Được triển khai tại các địa điểm.
Của Olympic Tokyo 2020.
Ngoài các robot nói trên.
Ban tổ chức Olympic và Paralympic Tokyo hai nghìn.
Còn sử dụng bộ khung robot.
Do Panasonic sản xuất.
Được gọi là Power Assistant Suite.
Các bộ khung này sẽ được những công nhân mặc.
Để nâng hoặc di chuyển hành lý.
Hay các vật nặng.
Mạng 5G đã không còn xa lạ với Hàn Quốc.
Với mong muốn dẫn đầu.
Trong việc triển khai và ứng dụng công nghệ này.
Và cuộc sống, Hàn Quốc vừa giới thiệu.
Chiếc xe không người lái.
Kết nối mạng 5G đầu tiên trên thế giới.
Được phát triển bởi Đại học Hanyang của Hàn Quốc.
Phối hợp với công ty viễn thông di động.
Chiếc xe không người lái này đã chạy được 8 km.
Bằng việc sử dụng công nghệ mạng 5G.
Xe có thể chuyển làn, vượt chướng ngại vật.
Và truyền trực tiếp video hành trình.
Mà không gặp bất kỳ lỗi hay sự chậm trễ nào.
Hiện hai đơn vị này đang lên kế hoạch.
Tích hợp thêm công cụ giải trí trên xe.
Như công nghệ thực tế ảo VR.
Và thực tế ảo tăng cường AR.
Để tạo ra trải nghiệm đa chiều cho người dùng.
Trước đó, Hàn Quốc cũng đã ra mắt.
Một chiếc xe buýt 10 chỗ.
Được trang bị mạng 5G ở trung tâm thủ đô của nước này.
Mỗi chỗ ngồi trên xe buýt đều có tai nghe.
Thực tế ảo VR đi kèm.
Thưa quý vị.
Công nghệ in 3D đã được ứng dụng để tạo nên hầu hết mọi thứ.
Và mới đây là những miếng sushi.
Đây được xem là luồng gió mới.
Cho nghệ thuật ẩm thực của đất nước mặt trời mọc.
Công ty Open Mears của Nhật Bản.
Vừa giới thiệu chiếc máy sushi in 3D độc đáo.
Chiếc máy này có khả năng phân tích dinh dưỡng của khách hàng.
Sau đó, tạo ra chiếc bánh sushi phù hợp với mỗi người.
Để thực hiện công việc này.
Công ty thu thập một mẫu nước bọt.
Chất thải từ người dùng.
Và đưa vào chiếc máy để phân tích.
Tìm các mẫu sushi in 3D.
Với hàm lượng dinh dưỡng tối ưu.
Tùy chỉnh cho mỗi cá nhân.
Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình của chúng tôi hôm nay.
Hẹn gặp lại quý vị vào khung giờ này.
Trong chương trình tuần sau.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.